Khi chuyển đổi số là vấn đề tất yếu đối với các doanh nghiệp, cơ quan, tổ chức, chính phủ tại Việt Nam hiện nay.
Thì một trong những vấn đề quan trọng và quan tâm nữa của các doanh nghiệp hiện nay.
Đó chính là vấn đề an toàn an ninh thông tin.
Và một trong những yếu tố đó chính là dự báo về các cuộc tấn công liên quan đến an toàn an ninh thông tin.
Vậy thì sẽ có một cái giải pháp như thế nào để hỗ trợ các cái doanh nghiệp, tổ chức?
Cũng như cơ quan nhà nước, chính phủ có thể giải quyết được vấn đề khó khăn này.
Ngay bây giờ xin mời quý vị theo dõi chương trình Chuyển đổi số của chúng tôi tuần này.
Xin cảm ơn ông Trần Minh Quảng, Giám đốc Trung tâm Phân tích và Chia sẻ về An ninh mạng của Công ty An ninh mạng Viettel.
Đã nhận lời mời chia sẻ cùng chương trình Chuyển đổi số ngày hôm nay.
Thưa ông Quảng, ông có thể đánh giá như thế nào?
Cũng như có những chia sẻ.
Về việc các cái doanh nghiệp tổ chức hay là các cái cơ quan của Việt Nam hiện nay.
Đang quan tâm đến như thế nào đến vấn đề dự báo về an toàn an ninh mạng?
Vâng, thì đúng là trong cái bối cảnh hiện nay thì cái.
Một trong những cái mối lo ngại rất là lớn của các cái doanh nghiệp, các cái tổ chức hiện nay.
Đó chính là cái việc là các nguy cơ trên không gian mạng thì có cái xu thế gia tăng rất là đáng kể.
Đặc biệt là trong những năm gần đây.
Chính vì thế mà cả về số tần suất lẫn độ phức tạp của những cái nguy cơ mạng này.
Nó gây ra một cái rủi ro rất là lớn.
Cho cái hạ tầng công nghệ của các tổ chức doanh nghiệp.
Thì dẫn đến là các tổ chức doanh nghiệp thì có một cái nhu cầu tăng lên.
Trong cái việc là sử dụng hoặc là nhận được những cái tin tức chia sẻ.
Từ những cái tổ chức, những cái công ty cung cấp các cái dịch vụ chia sẻ tri thức.
Hoặc là từ những cái cơ quan điều phối quốc gia.
Nhìn chung là cái nhu cầu về chia sẻ tri thức thì.
Trong cái bối cảnh mà chuyển đổi số hiện nay.
Thì đang rất là cần thiết và cấp thiết đối với các doanh nghiệp.
Chúng ta sẽ thấy tầm quan trọng của dự báo.
Ngay bản thân tôi cũng thế thôi, khi bước chân ra khỏi nhà.
Bao giờ cũng sẽ phải xem dự báo thời tiết.
Hôm nay thời tiết thế nào?
Mang gì đi, mang ô hay mang áo khoác.
Để chúng ta có thể gọi là chống chọi với cái thời tiết ngày hôm đấy.
Vậy thì vấn đề về dự báo tấn công an ninh mạng.
Nó sẽ góp một phần quan trọng như thế nào?
Đến sự phát triển của các doanh nghiệp, cơ quan tổ chức hiện nay ạ?
Viettel hiện nay thì có cung cấp cái giải pháp.
Là giải pháp cập nhật và chia sẻ các tri thức về an ninh mạng. Thì.
Những tri thức này nó cũng giống như cái bản tin dự báo thời tiết vậy.
Nó chính là cái bản tin dự báo về các cái xu thế.
Tấn công mạng, các cái nguy cơ, các cái rủi ro.
Mà một doanh nghiệp và tổ chức có thể gặp phải.
Dựa trên cái việc là Viettel có cái nhìn tổng thể trên internet.
Có cái nhìn tổng thể đối với Internet tại Việt Nam.
Và có rất nhiều những chuyên gia thường xuyên là tìm kiếm thông tin.
Cũng như là săn lùng những nguy cơ trên không gian mạng.
Từ đấy có thể cho các cơ quan tổ chức doanh nghiệp.
Có một cái nhìn về cái xu thế tấn công hiện nay.
Về những mối nguy mà trong lĩnh vực của doanh nghiệp tổ chức có thể gặp phải.
Từ đấy các doanh nghiệp cũng giống như một bản tin dự báo vậy.
Có thể biết được rằng.
Ồ, như vậy thì các doanh nghiệp sẽ cần phải làm cái gì?
Phải tập trung đầu tư phòng thủ ở mảng nào.
Tập trung vào những giải pháp gì?
Để có thể là ngăn chặn được những nguy cơ rủi ro đó.
Nó không có gây ảnh hưởng đến cái sự vận hành liên tục.
Cung cấp dịch vụ liên tục của các cơ quan tổ chức doanh nghiệp.
Ngay bây giờ thì tôi rất muốn là ông sẽ chia sẻ một tình huống cụ thể.
Để khán giả truyền hình của chúng tôi.
Hay là thậm chí là các cái doanh nghiệp tổ chức khi xem chương trình này.
Thì sẽ ngay lập tức biết được rằng là.
Cái hệ thống này của Viettel.
Thì nó đang hỗ trợ trực tiếp và cụ thể như thế nào?
đối với doanh nghiệp của họ
Và có một cái ví dụ cụ thể gì không để người ta nhìn thấy một cái.
Người ta cảm thấy là.
À, tôi cần phải mua cái hệ thống dự báo này.
Một trong những ví dụ mà có thể nói là.
Rất là dễ nhìn thấy cái vai trò của 10,000.
Hoặc là việc của Viettel Intelligence trong các quan tổ chức ấy.
Đó là trong tình trạng này thì.
Chúng ta được biết rằng là có cái sự chuyển dịch rất là mạnh.
Lên cái môi trường online.
Chúng ta dịch bệnh, chúng ta chuyển đổi số.
Chúng ta làm việc online nhiều.
Các người dân, những người dân thì là.
Mua sắm online thường xuyên hơn.
Dẫn đến là rất nhiều những cái vụ lừa đảo trực tuyến.
Được báo chí nhắc đến thời gian gần đây.
Và đặc biệt là nhắm đến các đối tượng người dùng.
Là những cái khách hàng của.
Những cái dịch vụ tài chính, ví dụ như là ngân hàng.
Rất nhiều những cuộc gọi mà.
Khiến cho người dùng là bị lừa đảo.
Và nhầm lẫn giữa cuộc gọi đấy là cuộc gọi ngân hàng.
Hoặc là tin nhắn đó là của ngân hàng và bị mất rất nhiều tiền.
Thì trong bối cảnh như vậy.
Thì trong cái năm 2021 vừa rồi thì Viettel Intelligence.
Đã phát hiện ra đến là hơn 2.700.
hai bảy trăm linh cái tên nguyên lừa đảo
Giả mạo những cái dịch vụ của những ngân hàng.
Uy tín tại Việt Nam.
Từ đấy thì nhắn tin đến cho người dùng ngân hàng.
Để đánh lừa họ.
Truy cập vào những cái trang giả mạo đấy.
Từ đấy là mất cái tài khoản ngân hàng và mất tiền.
Thì với hơn 2.700 cái tên miền đấy.
Thì đã được Viettel.
Thông báo sớm đến những ngân hàng.
Nó bị ảnh hưởng chỉ trong vòng chưa đến 24.
Khi mà cái tên miền đấy xuất hiện.
Thậm chí nó còn chưa được sử dụng trong cái tấn công.
Những cái lừa đảo thực tế.
Thì khi mà nhận được thông tin như vậy thì những ngân hàng là khách hàng của Viettel Intelligence.
Thì đã rất là nhanh chóng trong cái việc là.
Cập nhật thông tin.
Và cảnh báo sớm đến cho khách hàng.
Quý vị thì vừa nghe những cái chia sẻ.
Về việc chúng ta sử dụng các cái giải pháp.
Về an toàn an ninh cũng như là dự báo.
Về an toàn an ninh mạng sẽ đem lại.
Những cái hiệu quả như thế nào cho các doanh nghiệp?
Tổ chức. Và ngay sau đây thì chúng ta.
Sẽ xem, theo dõi.
Những tình huống chúng tôi sẽ giả lập.
Để quý vị có thể hiểu hơn.
Về hệ thống giải pháp an toàn an ninh mạng của Viettel hiện nay ạ?
Bước 1, xác định mục tiêu.
Và các cái nguy cơ.
Có thể ảnh hưởng đến khách hàng.
Bước 2 thì sẽ thu thập.
Hệ thống và con người.
Sẽ chủ động đi thu thập.
Các cái thông tin ở trên.
ở trên không gian mạng
Bao gồm thông tin từ.
Mạng xã hội, báo chí.
Các thông tin từ Deep Dark Web.
Bước 3 thì xử lý.
Các dữ liệu được thu thập về.
Sẽ được hệ thống.
Áp dụng machine learning vào.
Sẽ phân tích và xử lý.
Sau đó con người sẽ.
Verify lại các cái nguy cơ đó.
Bước 4, phân tích chuyên sâu.

thì các nguy cơ
Sau khi đã được xử lý xong.
Sẽ đến đội ngũ chuyên gia.
Phân tích chuyên sâu.
Sau khi phân tích chuyên sâu.
Sẽ đẩy ra các cái thông tin.
Nguy cơ tri thức.
Bao gồm các cái hướng khắc phục.
Giúp cho khách hàng.
Có thể ra được quyết định.
Từ các cái tri thức đó.
Bước 5, cảnh báo nguy cơ.
Thì đội ngũ chuyên gia.
Sẽ xem xét các cái thông tin nguy cơ.
Mà được đội phân tích.
Đưa ra biên tập.

Cảnh báo cho khách hàng.
Thông qua email.
và trên các cái giao diện.
Của dịch vụ.
Bước 6 là phản hồi hỗ trợ khách hàng.
Xử lý nguy cơ.
Đội ngũ vận hành và chuyên gia.
24/7 của Viettel TI.
Sẵn sàng hỗ trợ cho khách hàng.
Xử lý nguy cơ.
Một cách nhanh chóng nhất.
Đầu tiên trân trọng cảm ơn ông Nguyễn Xuân Nam.
Giám đốc chiến lược của công ty an ninh mạng Viettel.
đã nhận lời mời trả lời phỏng vấn
chương trình chuyển đổi số của truyền hình công an
Chúng tôi thì vừa có một số.
Tình huống giả lập.
Về dự báo, cảnh báo.
Về tấn công về an toàn an ninh thông tin và an ninh mạng.
Vậy thì ông có thể cho biết là.
Viettel thì đã có những cái chiến lược.
Cũng như có những kế hoạch như thế nào.
Để chúng ta cung cấp những cái giải pháp.
Về đảm bảo an toàn an ninh.
Cũng như là dự báo an toàn an ninh.
Tốt hơn trong thời gian tới hay không ạ?
Tăng cường cái lượng dữ liệu thông tin đầu vào.
Bởi vì như chúng ta đã biết thì.
Muốn cảnh báo sớm.
Muốn đưa ra các cái vấn đề.
Về an toàn thông tin càng sớm càng tốt.
Thì chúng ta phải có nguồn dữ liệu đầu vào.
Rất là quan trọng.
Như mọi người biết thì Viettel là một trong nhà mạng.
Hiện nay đang là nhà mạng lớn nhất Việt Nam.
Cũng là một trong những nhà mạng lớn nhất top 10.
Tại khu vực châu Á.
Do vậy chúng tôi đã có nguồn dữ liệu.
Phân tích về các cái tình huống tấn công.
Tương đối dồi dào. Tuy nhiên như vậy vẫn là chưa đủ.
Trong thời gian sắp tới.
Chúng tôi đã và đang.
Tiếp tục phối hợp và hợp tác với cả.
Các cái đơn vị.
Về an toàn thông tin lớn trên toàn cầu.
Đơn cử hiện nay chúng tôi đang là đối tác của.
First là một trong tổ chức về ứng cứu xử lý sự.
của an toàn an ninh lớn nhất thế giới hiện nay
Bên cạnh APWG là tổ chức về.
Phòng chống giả mạo trực tuyến.
Thì trong thời gian tới chúng tôi cũng xác định sẽ hợp tác.
Cùng với khoảng.
Ba đơn vị nữa để tăng cường.
Lượng dữ liệu đầu vào, ví dụ như là.
VirusTotal của Google chẳng hạn. Thì.
Với việc như thế nó sẽ giải quyết được hai việc.
Thứ nhất là.
Lượng dữ liệu chúng tôi thu thập vào nó sẽ mang tính.
Toàn cầu hóa hơn.
Bởi vì hiện nay thì kinh tế chúng ta đang mở.
Công cuộc toàn cầu hóa.
Nó đang ngày càng phát triển.
Nên là cái dữ liệu toàn cầu nó rất là quan trọng.
đặc biệt khi ứng dụng vào cái nền kinh tế đang phát triển như việt nam hiện nay
Cái thứ hai là.
Ở cái chiều ngược lại.
Thì chúng tôi có thể cung cấp.
Ngược lại các cái giá trị chúng tôi làm ra cho cộng đồng.
Cho ngành an toàn thông tin.
Nó ở hai việc, thứ nhất là cung cấp lại.
Những cái mà chúng tôi phát hiện, tìm kiếm được.
Chia sẻ cho các cái đơn vị khác.
Ví dụ như là một ngân hàng chúng tôi phát hiện ra một vấn đề.
Thì cái vấn đề đấy có thể áp dụng được.
Cho rất nhiều các đơn vị ngân hàng khác cùng ngành.
Cái thứ hai là.
Cái chúng tôi mong muốn xa hơn là chia sẻ các cái tri thức này.
Và các cái giá trị kinh nghiệm chúng tôi.
Cho cộng đồng an toàn thông tin Việt Nam.
Bởi vì an toàn thông tin là một ngành hẹp.
Và đang mới ở giai đoạn đang phát triển nóng.
Cho nên là cái việc mà.
Có các đơn vị dẫn đầu mà được chia sẻ lại.
Thì nó sẽ mang giá trị rất lớn.
Và nó sẽ giúp cho các đơn vị.
Một là có thêm kinh nghiệm, hai là có thêm tri thức.
Đấy là những mà cái chúng tôi mong muốn nhất.
Trong thời gian sắp tới.
Là giá trị cung cấp lại cho cộng đồng.
Và cho ngành để ngành phát triển hơn.
Một lần nữa xin cảm ơn ông ạ.